Biểu hiện nói nữa. Bé cũng đã có bắt đầu có biểu hiện về tật khúc xạ rồi. Ước mơ của em là biến thành một chiếc điện thoại thông minh. Đó là mơ ước của em vì bố mẹ em thực sự rất yêu chiếc smartphone của họ.
Mẹ và bố em chơi game trên điện thoại di động của họ chứ không chơi với em.
Bố à, mỗi lần con nhờ bố kiểm tra giúp con kết quả bài tập về nhà.
Bố chỉ liếc vội qua rồi nói.
Không tồi, con có thể đi chơi được rồi.
Cũng có khi bố lại đưa cho con một chiếc điện thoại khác.
Để con có thể im lặng ngồi chơi như bố.
Bức thư của cô bé người Nhật Bản và cậu bé Tiểu Trí 9 tuổi người Trung Quốc.
Từng gây xôn xao cộng đồng mạng.
Đã gióng lên hồi chuông cảnh báo về sự vô tình của cha mẹ.
Khi đẩy con đến gần hơn với các thiết bị điện tử.
Theo khảo sát từ công ty nghiên cứu thị trường Super Awesome, Anh.
Gần 80% trẻ em trong độ tuổi từ 6 đến 14 biết dùng smartphone.
Chủ yếu chơi game và xem YouTube.
Và đa phần trong số này bị nghiện chỉ sau một thời gian ngắn.
Bảo, 10 tuổi.
Cháu nội bà Yến.
Không có khả năng nhận biết.
Bảo được chẩn đoán mắc chứng tự kỷ.
Và một trong những nguyên nhân dẫn đến hậu quả đáng tiếc này.
Là do từ nhỏ em đã phụ thuộc vào các thiết bị điện tử.
Là bà đâu?
Ngón. Một ngón đâu?
Một ngón tay đâu?
Một ngón đâu?
Một ngón nào? Một ngón đâu?
một ngón đâu
Mẹ cháu thì cho cháu ăn.
Thì cứ toàn là bật Xuân Mai.
Máy vi tính.
Nhà thì là phòng game nữa.
Đâm ra là có mạng.
Rồi có máy tính nhiều.
Thì đâm ra là dỗ con.
Thì tôi toàn là cho xem Xuân Mai.
Có thể là 5-6 tiếng là cứ Xuân Mai.
Khi mẹ cháu có em cháu.
Thì hai mẹ con cùng đi lên bên quê ngoại.
Ở Điện Biên Phủ.
Khi về thì cứ nghĩ.

Nhát không chịu lên máy bay.
Không chịu đi ô tô.
Đâm ra là mẹ cháu về trước.
Thì để cháu ở lại để nhờ bà ngoại chăm.
Gia đình cứ nghĩ là.
Do là nhớ mẹ.
Hoặc là do là vấn đề chậm nói.
Thì họ cũng lại đưa.
Đi cầu cúng thôi.
Tuổi thơ của Bảo không phải là những tiếng cười đùa.
Với các bạn cùng trang lứa.
Cũng không phải là niềm vui.
Được đón tuổi mới với bánh sinh nhật.
Em đang trong giai đoạn can thiệp.
để điều trị đặc biệt

Trước khi quá muộn.

Tay đâu? Một ngón đâu nào?
bảo ơi một ngón
Một ngón. Chỉ một ngón thế nào, ngón tay đâu?
Phương, 10 tuổi.
Nhưng cân nặng đã lên con số 50.
Vượt quá 20 kg so với chuẩn.
Có rất nhiều lý do.
Để Phương bị béo phì sớm như vậy.
Vì mặc cảm với các bạn.
Phương gần như không tham gia.
Các hoạt động cộng đồng.
Hay vận động ngoài trời.
Ngoài giờ học.
Em làm bạn.
Với điện thoại hoặc TV.
Điều khiến tuổi thơ của em.
Trở nên nhàm chán như vậy.
Là do cha mẹ em quá bận rộn.
Với công việc.
Thực sự thì cái công việc của tôi cũng.
Rất là bận.
Nhiều lúc ví dụ như là.
Chưa được cơm nước chẳng hạn.
Đấy thì tôi cứ bảo là.
Con cứ xem điện thoại đi.
Cứ bao giờ xem xong cái, ví dụ xem xong.
Cái bộ phim này hay gì gì.
Là có cơm là vừa.
Đấy, đôi khi cháu nó về.
Cháu đi học ấy.
Thì tầm 5 giờ nó về.
Thì tôi cũng 5 giờ tôi cũng về. Đấy.
Thời gian đấy nó cũng tất bật mà.
Quay ra quay vào lại cơm nước.

Nên là đành phải bảo là thế để nó ngồi nó trật tự một tí.
Nếu cái việc mà cho trẻ.
Sử dụng smartphone.
Nó cũng có cái mặt lợi.
Và có cái mặt hại.
Đương nhiên là.
Cái mặt lợi thì ít.
Nhưng mà cái vấn đề.
Nói đến cái tác hại.
Dành cho trẻ.
Cũng rất là nhiều.
Cái lợi ở đây là gì?
Đôi khi có những cái bài học.
Đôi khi có những cái kiến thức.
Đôi khi cũng có những cái chương trình.
Mà giúp trẻ có thể là giải trí.
Sau cái giờ học căng thẳng.
Hoặc là cũng có thể hỗ trợ trẻ.
Trong cái vấn đề học hành.
Nếu như mà trẻ mà nó ngồi quá nhiều.
Trên cái màn hình như vậy.
Nó thiếu đi sự tương tác.
Cũng dẫn đến rất là nhiều.
Những cái tác hại.
Ví dụ như là.
Liên quan đến.
Về thể chất của trẻ.
Liên quan đến tâm lý của trẻ này.
Thiết bị điện tử.
Đang lấy đi tuổi thơ của trẻ.
Và tác động tiêu cực tới sức khỏe.
Cũng như sự phát triển.
Theo quy luật tự nhiên.
Chỉ bởi vì cha mẹ đã để cho trẻ.
Có quá nhiều cơ hội.
Tiếp xúc với những vật dụng này.
Một nghiên cứu mới đây.
Của nhà khoa học Mỹ, châu Âu và Nhật Bản.
Trẻ em gần như không có khả năng.
Từ chối sức hấp dẫn.
Từ các thiết bị điện tử.
Lý do thứ nhất.
Là bởi những nhà phát triển ứng dụng.
Luôn muốn có được lượng người dùng đông đảo nhất.
Vì vậy họ không ngừng đưa ra.
Những tiện ích mới và hấp dẫn.
Thứ hai là trong không gian không giới hạn.
Dịch vụ và các sản phẩm đầy màu sắc.
Có khả năng khơi gợi sự tập trung.
Và trí tò mò của trẻ em ngày càng nhiều.
Câu chuyện về những em nhỏ.
Phải xem YouTube mới chịu ăn hay uống sữa.
Không còn là hiếm.
Song, tất cả những lý do trên.
Chỉ đạt được mục đích khi cha mẹ.
Tạo điều kiện cho con trẻ.
Thói quen và quyết định của cha mẹ.
Tác động phần lớn tới việc sử dụng.
Thiết bị của trẻ.
Do vậy, các chuyên gia cho rằng.
Cha mẹ, người thân đóng vai trò chính.
Trong việc con em mình quá phụ thuộc.
Vào thiết bị điện tử.
Không thể nào phủ nhận được.
Gọi là cái vai trò trách nhiệm.
Của các thành viên trong gia đình.
đó là một lý do
Biệt là bố mẹ.
Ảnh hưởng đến cái thói quen hành vi của các em.
Chính bố mẹ với cái hành vi của mình.
Đã làm mẫu và đã giới thiệu cho các con.
Mình là những cái điện thoại từ khi quá sớm.
Và khi mà.
Giới thiệu cho các em ấy.
Thì chúng ta cũng đã không dành một cái thời gian.
Để giải thích các chức năng.
Hoặc là ví dụ như là đưa ra các nguyên tắc.
Để giúp cho các em sử dụng cái điện thoại đấy.
Nó một cách hữu ích nhất.
Trong cái việc là phát triển cái năng lực hoặc là học tập.
Tuấn Phong có lẽ là một trong số rất ít bạn nhỏ.
Không thích điện thoại hay tivi.
Điều đáng buồn là dù không thích.
Em cũng không có cơ hội để sống với tuổi thơ của mình.
Lý do vẫn là vì bố mẹ của em.
Quá bận rộn với công việc và cuộc sống.
Ra ngoài chơi nó mát mẻ.
Còn ở trong nhà thì nó oi.
Bố mẹ con thì đi làm về muộn.
Còn ông bà con thì.
Lúc nào cũng bận việc.
Em con thì vẫn chưa biết.
Gì cả nên là ở nhà.
em con thì vẫn chưa biết gì cả

Nē.
Đây là những dòng cuối cùng.
Trong bức thư gửi bố của Tiểu Trí.
Cậu bé 9 tuổi người Trung Quốc.
Điều con muốn.
Chỉ là bố có thể đặt.
Chiếc điện thoại xuống và chơi với con.
Đó hẳn sẽ là.
Hạnh phúc lớn nhất.
Của cuộc đời con.
Chỉ cần bố rời xa mà.
Màn hình điện thoại.
Con sẵn sàng đánh đổi cuộc đời.
Con rất yêu bố.
Bố của con.
Một kỳ nghỉ hè nữa lại đang đến rất gần.
Tuổi thơ của các em.
Sẽ trọn vẹn hơn với những kỳ nghỉ.
Không bị thu gọn trong một chiếc điện thoại.
Hay ở một ngôi nhà đóng chặt cửa.